Trưa nay, Việt Nam ghi nhận 88 ca mắc mới COVID-19, trong đó 86 ca được ghi nhận ở trong nước.
Bắc Giang 52 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 15 ca, Bắc Ninh 10 ca, Hà Nội 4 ca, Hà Tĩnh 2 ca, Lạng Sơn 1 ca, Hải Dương 1 ca, Long An 1 ca.
Trong đó 81 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Hai ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Kiên Giang 1 ca và An Giang 1 ca.
Hiện có 16 tỉnh bao gồm Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Nghệ An, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đắk Lắk, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Phú Thọ, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.